Nằm mệt nhoài trên giường bệnh sau khi kết thúc hơn 3 tiếng lọc máu.
Khuôn mặt Nhật Anh mệt mỏi như đã cạn kiệt sức bình sinh.
Đôi mắt thờ thẫn xa xăm.
Tôi hỏi em có mệt không?
Em chẳng suy nghĩ gì mà vội vàng nói.
Em khỏe lắm, em không sao cả.
Đúng vậy, em chắc chắn sẽ khỏe lại.
Chắc chắn em sẽ thực hiện được ước mơ của mình.
Mang trong mình căn bệnh nan y mà y học gọi là suy thận giai đoạn cuối hay suy thận mạn.
Mỗi em có một hoàn cảnh, nhưng cùng chung một số phận.
Đó là suốt đời phải gắn liền với chiếc máy chạy thận.
Đời người bệnh thận được ví như cây tầm gửi.
Bởi cuộc đời cứ bám riết vào máy móc, bác sĩ, gia đình.
Và sự sống của họ lúc nào cũng lay lắt như ngọn đèn trước gió.